Ngay sau khi thành phố Hồ Chí Minh ra chỉ thị số 10, tập trung theo hướng khoanh vùng truy vết.
Xét nghiệm sàng lọc, tuân thủ nghiêm giãn cách, đặc biệt là đẩy mạnh tiêm vaccine covid mười chín.
Đạt mức miễn dịch cộng đồng trong thời gian sớm nhất có thể.
Thì quận Gò Vấp đã triển khai lực lượng để tuyên truyền nhắc nhở, xử lý chợ tự phát trên địa bàn.
Đây là một biện pháp cứng rắn nhằm lập lại trật tự đô thị.
Đặc biệt là chấn chỉnh công tác phòng chống dịch bệnh tại những địa điểm này.
Trên đường số 59 chợ Thạch Đà, lực lượng chức năng tiến hành phát loa tuyên truyền thông báo yêu cầu giải tán chợ tự phát.
Buôn bán lấn chiếm lòng lề đường, đồng thời nhắc nhở người dân tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch Covid 19.
Hai bên vỉa hè cũng được căng dây giới hạn, hướng dẫn người dân chấp hành quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Mặc dù là chỉ thị 10 của thành phố đã ban hành.
Tuy nhiên là cái ý thức của một số người buôn bán cũng như là một số người dân cũng vẫn chưa chấp hành.
Từ sáng đến nay là phường, các lực lượng của phường cũng đã phải căng sức để tuyên truyền, nhắc nhở và thậm chí là cũng có xử phạt đối với những trường hợp không chấp hành.
Trước đó, chiều ngày 19 tháng 6, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã ban hành chỉ thị với 6 điểm mới trong công tác phòng chống dịch.
Một trong số đó là yêu cầu giải tán chợ tự phát.
Động thái này buộc phải thực hiện trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Còn nhiều khả năng lây nhiễm trong cộng đồng chưa được kiểm soát hết.
Do đó, các quận quyện trên địa bàn thành phố sẽ đồng loạt triển khai lực lượng.
Dứt điểm xử lý các chợ tự phát trong ngày hôm nay 20 tháng 6.
Sợ chứ, tụi em chỉ bằng cách là như đeo bao tay, bịt khẩu trang, đeo kiếng là hết sức có thể.
Rồi hạn chế nói chuyện tiếp xúc với khách hàng thôi.
Chứ còn thật sự là miếng cơm manh áo mình vẫn phải làm, tại bây giờ mình không biết dịch bao giờ hết.
Bây giờ dịch kêu là 2 tháng hết, tụi em sẵn sàng ở nhà 2 tháng.
Nhưng bây giờ mình dịch mình không biết bao nhiêu năm, bao nhiêu tháng hết được.
Nên tụi em vẫn phải sống chung với lũ.
Mà nếu bây giờ cái nghị định của nhà nước đưa ra, của thành phố đưa ra phải đóng cửa.
Tụi em vẫn chấp nhận và ủng hộ nhà nước và mình phải cùng chung tay.
Nhưng mà với điều kiện nó cho tụi em biết trước một ngày.
Thông tin này thì sáng nay tụi em mới đọc trên điện thoại thì tụi em mới biết.
Chứ còn tại vì tụi em chưa có biết thông tin gì hết, sáng nay tụi em mới biết.
Mà tụi em đi lấy hàng thì phải đi lấy hàng từ đêm khuya rồi.
Nên là tụi em không có biết gì hết.
Tụi em thì không có sự chuẩn bị trước nên là bây giờ lỡ lấy hàng về rồi.
Thì tụi em cũng chỉ mong muốn là thôi bây giờ thì cho tụi em bán trong cái ngày hôm nay.
Để tụi em đẩy hết cái hàng hôm nay lỡ lấy về rồi.
Theo chỉ thị của tp hcm thì chỉ dẹp chợ tự phát, chợ truyền thống.
Siêu thị vẫn hoạt động bình thường.
Tuy nhiên phải tuân thủ công tác phòng chống dịch, giữ khoảng cách an toàn.
Sở Công Thương tp Hcm cũng khẳng định trong mọi tình huống.
Hàng hóa được duy trì, cung cấp đầy đủ cho người tiêu dùng.
Không để xảy ra tình trạng thiếu hàng hóa trên diện rộng dẫn tới việc tăng giá đột biến.
Do đó, việc tích trữ, mua sắm quá nhiều là việc không cần thiết.
Gián tiếp gây ra việc tập trung đông người tại một điểm, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.